Trong ngày 6 tháng 3, tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó, tỉnh Cao Bằng đã tổ chức lễ hội về nguồn Pác Bó năm hai nghìn.
Đây là lần đầu tiên lễ hội được tổ chức với nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực.
Lễ hội nhằm hướng về cội nguồn lịch sử, nâng cao nhận thức chính trị, lòng yêu quê hương đất nước và tự hào dân tộc.
Đồng thời ghi nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Tạo động lực để tiếp tục thực hiện các phong trào thi đua yêu nước.
Tại lễ hội còn diễn ra nhiều hoạt động có ý nghĩa nhằm khích lệ đồng bào các dân tộc tỉnh Cao Bằng.
Trong việc giữ gìn bản sắc dân tộc mình, vừa là cơ hội giới thiệu đến du khách trong và ngoài nước về miền đất con người Cao Bằng.